Những trận mưa lũ liên tiếp tại các huyện miền núi của tỉnh Quảng Nam gây ngập úng kéo dài.
Làm đất đá đồi núi sạt lở, hơn 1.000 ngôi nhà bị sập, gia súc gia cầm, đất nông nghiệp cũng bị vùi lấp.
Điều này đã khiến cho người dân nơi đây vốn đã khó khăn lại càng khó khăn hơn.
Nguy cơ tái nghèo là điều khó tránh khỏi.
Năm nay, những trận mưa lũ liên tiếp gây ngập úng dài ngày, làm đất đá đồi núi sạt lở.
Hơn 1.000 ngôi nhà bị ngập, gia súc, gia cầm, đất nông nghiệp cũng bị vùi lấp.
Điều này đã khiến người dân tại các huyện miền núi tỉnh Quảng Nam vốn đã khó khăn lại càng khó khăn.
Nguy cơ tái nghèo là điều khó tránh khỏi.
Thống kê hiện nay cho thấy tỷ lệ hộ nghèo của tỉnh Quảng Nam cao gấp 1,6 lần so với mức bình quân chung của cả nước.
Trong đó tỷ lệ hộ nghèo trong đồng bào dân tộc thiểu số chiếm tới hơn 40%.
Toàn tỉnh còn 66 xã nghèo và 21 thôn nghèo đặc biệt khó khăn, vùng dân tộc, miền núi.
Tám xã nghèo vùng bãi ngang, ven biển và hải đảo.
Tại huyện miền núi Nam Giang, tỉnh Quảng Nam, nhiều gia đình vừa được chương trình 135 cho vay vốn.
Chăn nuôi đàn gia cầm phát triển sản xuất, hy vọng thoát nghèo.
Nhưng trận lũ lịch sử hồi giữa tháng 10 vừa qua đã cuốn phăng đi tất cả.
Hiện tại, nhiệm vụ trọng tâm của tỉnh là nghiên cứu những cách làm thoát nghèo hiệu quả.
Bền vững cho người dân miền núi, tận dụng các nguồn xã hội hóa trong công tác giảm nghèo.
Phát huy vai trò của ngân hàng chính sách xã hội trong thực hiện hỗ trợ vay vốn.
Giúp người dân có cần câu để chủ động vươn lên thoát nghèo bền vững.